Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở đối với Xue Xiaorong, quốc tịch Trung Quốc về hành vi ở lại Việt Nam trái phép.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 21 tháng 11 năm 2019, Sue Xiaorong nhập cảnh vào Việt Nam.
Đến thành phố Hải Phòng bằng thị thực du lịch và được gia hạn tạm trú đến ngày 21 tháng 8 năm 2020.
Mặc dù đã hết hạn thị thực, nhưng Xue Xiaorong vẫn bất chấp ở lại Việt Nam.
Và đến tháng 12 năm 2020, bị công an thành phố Hải Phòng xử phạt về hành vi sử dụng chứng nhận tạm trú quá thời hạn.
Và được yêu cầu xuất cảnh. Sau khi nộp phạt, Xue Xiaorong di chuyển vào Đà Nẵng.
Thuê trọ tại một căn hộ ở phường Khuê Mỹ, đồng thời tìm cách liên hệ với các đối tượng làm dịch vụ.
Gia hạn thị thực trái pháp luật để được ở lại Việt Nam.
Đến đầu tháng 6 năm 2021, Sue Xiaorong đã bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Đang lưu trú trái phép trên địa bàn.